các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Giãn phế quản có nhiều nguyên nhân và việc xác định nguyên nhân sẽ có ý nghĩa trong việc điều trị ngăn chặn tiến triển của bệnh.
Tuy nhiên, theo các nhà nghiên cứu, khoảng đến 50% trường hợp giãn phế quản khó có thể nhận diện được nguyên nhân.
Giãn phế quản có thể do các nguyên nhân như sau nhiễm trùng, viêm phổi nặng, ho gà, lao, nhiễm vi khuẩn, dị ứng nấm, viêm phế quản phổi dị ứng với nấm, viêm phổi hít tái diễn, tắc nghẽn phế quản dẫn đến tình trạng giãn phế quản.
Các tác giả còn nói.
Giãn phế quản trong suy giảm miễn dịch bẩm sinh, suy giảm miễn dịch trong bệnh HIV/AIDS, các suy giảm miễn dịch bẩm sinh hoặc mắc phải đều làm tăng sự mẫn cảm của cơ thể với nhiễm khuẩn hoặc tổn thương hô hấp.
Nhiều người cho rằng các bệnh tự miễn có thể liên quan tới bệnh giãn phế quản như viêm khớp dạng thấp, viêm tuyến giáp và viêm đại tràng loét.
Tuy nhiên chưa được chứng minh rõ ràng, giãn phế quản do khuyết tật về thanh lọc nhầy dung mão, giãn phế quản vô căn, chiếm tỷ lệ rất ít, không tìm được nguyên nhân.
Triệu chứng đầu tiên của giãn phế quản là ho, khạc đờm kéo dài. Đây là triệu chứng rất quan trọng. Tình trạng ho có đờm mủ màu xanh hoặc màu vàng, một số trường hợp ho có đờm lẫn máu, khạc đờm thường tăng lên khi có bội nhiễm.
Có một số trường hợp ho khan hoặc không ho, một số trường hợp có dấu hiệu của viêm đa xoang làm hướng tới hội chứng xoang phế quản. Tuy nhiên, nhiều trường hợp ho ra máu có thể là triệu chứng duy nhất của bệnh.
Ho máu tái phát nhiều lần, có thể kéo dài nhiều năm, mức độ ho máu có thể ít hoặc nhiều, từ ho máu nhẹ dưới 50 ml đến ho máu rất nặng trên 500 ml mỗi ngày.
Khó thở thường xuất hiện muộn là biểu hiện của suy hô hấp do tổn thương lan tỏa hai phổi, có thể có tím tái.
Ngoài ra, bệnh nhân giãn phế quản có thể sốt khi có nhiễm khuẩn hô hấp, sốt thường kèm theo khạc đờm tăng và hoặc thay đổi màu sắc của đờm.
Đau ngực là dấu hiệu của nhiễm khuẩn phổi ở vùng gần màng phổi hoặc túi phế quản giãn căng. Các triệu chứng này thường phát triển trong nhiều năm và trở nên nặng hơn theo thời gian hoặc bị nhiễm trùng hô hấp.
Ngoài các biểu hiện lâm sàng, các bác sĩ sẽ chỉ định chụp phim X quang phổi có thể thấy các dấu hiệu gợi ý hoặc khẳng định chuẩn đoán giãn phế quản. Tuy nhiên,
Chuẩn đoán xác định giãn phế quản thường phải dựa vào phim chụp cắt lớp vi tính. Ngoài ra, các bác sĩ còn chuẩn đoán phân biệt với áp xe phổi, lao phổi.
Tùy từng trường hợp, nguyên nhân mà bác sĩ sẽ chỉ định cụ thể. Bên cạnh việc điều trị nguyên nhân gây giãn phế quản, những điều trị sẽ được xem xét cho bệnh nhân giãn phế quản bao gồm.
Tăng cường những biện pháp làm sạch đường thở, sử dụng kháng sinh, giảm viêm đường thở. Nếu ho ra máu tái diễn, ho ra máu nặng ở những bệnh nhân giãn phế quản lan tỏa, có thể điều trị cầm máu bằng gây bít tắc động mạch phế quản.
Điều trị ngoại khoa chỉ được chỉ định khi giãn phế quản khu trú có ho ra máu nặng, đe dọa đến tính mạng bệnh nhân hoặc ho ra máu dai dẳng ảnh hưởng đến sức khỏe và lao động.
Dinh dưỡng đóng vai trò rất quan trọng trong việc giúp người bệnh giãn phế quản cảm thấy khỏe mạnh và thoải mái. Thức ăn chứa đủ nhiều đạm, thịt, cá, trứng, sữa, phô mát, đậu sẽ hỗ trợ cơ bắp, trong đó có cả cơ hô hấp được khỏe mạnh.
Người bệnh cần uống đầy đủ khoảng 2 lít nước mỗi ngày để đờm loãng giúp dễ dàng tống xuất ra, giúp ngăn ngừa tình trạng nhiễm trùng do ứ đọng đờm gây ra.
Tránh béo phì vì nếu cân nặng quá mức sẽ khiến tim và phổi phải làm việc nhiều hơn để cung cấp oxy cho cơ thể.
Ngược lại, nếu quá ốm sẽ khiến dễ bị nhiễm trùng hơn, đồng thời các cơ hô hấp cũng teo và khiến bệnh nhân dễ khó thở hơn.
Bệnh nhân giãn phế quản có thể tham gia vào chương trình phục hồi chức năng hô hấp để được hướng dẫn bài tập phù hợp với từng cá nhân.
Lưu ý một số bệnh nhân giãn phế quản có ho kéo dài sẽ gây ra tiểu không tự chủ, những bài tập sàn chậu sẽ giúp ích rất nhiều trong việc giải quyết vấn đề này.
Tóm lại, giãn phế quản là một bệnh phổi mãn tính xuất hiện ngày càng phổ biến.
Bệnh nhân chịu đựng tình trạng nhiễm trùng hô hấp tái đi tái lại.
Chính vì vậy, việc phòng bệnh vô cùng quan trọng.
Để phòng bệnh, mọi người không hút thuốc lá, thuốc lào, tránh môi trường có nhiều khói bụi, vệ sinh răng miệng, tai mũi họng.
Điều trị triệt để các ổ nhiễm khuẩn vùng tai mũi họng, răng miệng, các bệnh về đường hô hấp như viêm phế quản cấp, áp xe phổi.
Tiêm phòng cúm hàng năm để phòng những đợt bội nhiễm của giãn phế quản.
Điều trị sớm lao sơ nhiễm ở trẻ em, đề phòng và lấy sớm dị vật phế quản nếu có.
Ngoài ra, cần rèn luyện thân thể thường xuyên để tăng sức đề kháng của cơ thể, giữ ấm cổ ngực, đề phòng các đợt bội nhiễm khi đã bị giãn phế quản.
Việc chẩn đoán giãn phế quản sớm rõ ràng mang lại ý nghĩa nhất định trong việc kiểm soát và điều trị bệnh hiệu quả.
Bệnh nhân cần gia tăng nhận thức về bệnh cũng như đến khám sớm trong các trường hợp ho khạc đờm kéo dài.